Tuy nhiên, còn không ít người dân ra đường với lý do không thiết yếu và vi phạm quy định phòng chống dịch.
Vào chiều ngày hôm qua 10 tháng 8, Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 Công an thành phố Hà Nội thông báo kết quả công tác phòng chống xử lý các vi phạm.
Theo thông tin Công an thành phố Hà Nội, từ 11 h ngày 9 tháng 8 đến 11 h ngày 10 tháng 8, lực lượng chức năng xử phạt 1.012 người vi phạm phòng chống dịch với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Trong đó, 29 người bị xử phạt về hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng với số tiền là 46 triệu đồng, 983 người bị xử phạt hơn 1,46 tỷ đồng với các hành vi vi phạm khác liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Không thực hiện biện pháp cách ly, tập trung đông người nơi công cộng, ra khỏi nhà khi không cần thiết, không đeo khẩu trang theo đúng cách.